Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức sinh hoạt chính trị 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh tham dự.
Theo đó, việc tổ chức các hoạt động phải sâu sắc, thiết thực về nội dung.
Cụ thể là xây dựng ý thức tôn trọng nhân dân, phát huy dân chủ, chăm lo đời sống nhân dân.
Triển khai thực hiện đột phá cải cách hành chính tại thành phố Hồ Chí Minh, hình thức trang trọng, đa dạng.
Sáng tạo, tiết kiệm, phù hợp với từng địa phương.
Trong đợt sinh hoạt này, Thành ủy sẽ tổ chức 8 nội dung ở cấp thành phố.
Các cấp còn lại, quận, huyện, xã, phường dựa vào 8 nội dung lớn này.
Để tự xây dựng cho mình những chương trình phù hợp.
Hoạt động này được thực hiện xuyên suốt trong năm 2019, gắn với việc thực hiện.
Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 gắn với việc thực hiện chỉ thị 5 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.